Nhận được rất nhiều ý kiến từ phía cộng đồng mạng, làm sao để vừa bảo đảm an toàn cho học sinh lại vừa bảo đảm chương trình giáo dục giúp các em hoàn thiện kiến thức. Học sinh trở lại trường học đang là vấn đề được đông đảo cộng đồng mạng quan tâm trong suốt thời gian vừa qua. Tại thành phố Hà Nội, thông tin Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã phê duyệt đề xuất cho học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 ở vùng xanh và vùng vàng trở lại trường vào ngày 8 tháng 2, ngay sau đợt nghỉ Tết Nguyên đán, đã nhận được sự quan tâm và chia sẻ rộng khắp các diễn đàn. Theo đó, từ ngày 8 tháng 2 năm 2022, học sinh từ lớp 7 đến lớp 12 của các trường trung học cơ sở, trung học phổ thông, trung tâm giáo dục nghề nghiệp, giáo dục thường xuyên, các trường trung cấp, cao đẳng, học viện có liên kết dạy văn hóa, kết hợp dạy nghề trên địa bàn thành phố đi học trực tiếp.
Học sinh cấp tiểu học và học sinh lớp 6 tiếp tục học trực tuyến.
Trẻ mầm non tiếp tục nghỉ học ở nhà.
Đi học trở lại là cấp bách lắm rồi.
Con tôi ở nhà rồi học online ảnh hưởng rất nhiều.
Đi học là yêu cầu chính đáng và cần phải mở cửa lại trường học càng sớm càng tốt.
Việc học trực tuyến để lại rất nhiều hệ lụy cả về chất lượng giáo dục và sự phát triển tâm lý của lứa tuổi học sinh.
Tôi hoàn toàn ủng hộ việc cho học sinh trở lại trường học.
Cả các cháu tiểu học cũng phải được đi học.
Không thể để các cháu học online như này mãi được.
Đông đảo cư dân mạng bày tỏ sự đồng tình với quyết định của chính quyền thành phố Hà Nội và cho rằng.
Việc cho học sinh trở lại trường học là yêu cầu cấp bách hiện nay.
Không ít cư dân mạng cho rằng việc học trực tuyến đang gây nên nhiều hệ lụy không tốt cho sự phát triển tâm lý, thể trạng của lứa tuổi học sinh.
Hơn nữa, nhiều bậc phụ huynh cho rằng việc học trực tuyến ảnh hưởng rất lớn tới việc tiếp thu kiến thức, dẫn đến chất lượng giáo dục bị ảnh hưởng nghiêm trọng.
Chia sẻ trên báo mạng, tiến sĩ tâm lý học Nguyễn Thị Kim Quý, Trung ương Hội Khoa học Tâm lý Giáo dục Việt Nam cho hay.
Học sinh là lứa tuổi đang hình thành và phát triển, khẳng định nhân cách, nhất là lứa tuổi dậy thì.
Việc hạn chế về vận động và giao tiếp sẽ mang đến rất nhiều nguy cơ.
Bên cạnh việc ủng hộ cho học sinh trở lại trường học, còn có nhiều ý kiến cho rằng.
Việc cho học sinh trở lại trường học cần phụ thuộc vào diễn biến của tình hình dịch bệnh tại mỗi địa phương.
Và việc tìm ra giải pháp phù hợp cho việc học sinh trở lại trường học là rất cần thiết.
Tại một cuộc họp mới đây, Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho rằng.
Chúng ta đã có những điều kiện căn cứ để đưa trẻ trở lại trường học an toàn.
Như tỷ lệ tiêm vaccine phòng covid mười chín cho người từ 18 tuổi.
Trong nhóm cao nhất thế giới. Tỷ lệ ca bệnh nặng, số ca tử vong thấp.
Kinh nghiệm chống dịch của các địa phương, ý thức của người dân được nâng cao.
Tỷ lệ tiêm vaccine cho trẻ từ 12 tuổi cao. Dự kiến hoàn thành tiêm mũi 2 sau Tết.
Và tăng cường tiếp cận vaccine cho trẻ từ 5 đến 11 tuổi.
Tôi đề nghị tính phương án cho các cháu học sinh tiểu học cũng được đến trường.
Nếu cứ để ngồi máy tính học như vậy thì thật nguy hiểm.
Tôi đồng ý với quan điểm đưa trẻ trở lại trường phải căn cứ vào cấp độ dịch.
Bảo đảm quyền lợi của học sinh và không ràng buộc với điều kiện tiêm vaccine.
Bạn nghĩ sao về vấn đề cho học sinh trở lại trường học?
Hãy chia sẻ quan điểm của bạn và cùng tương tác với chúng tôi trên fanpage Truyền hình Công an Nhân dân.
@TruyềnHìnhCôngAn.